Có quy mô lớn, số tiền giao dịch mỗi ngày trên 200 triệu đồng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Giang triệt phá. Ngày 13 tháng 1, lực lượng cảnh sát hình sự phát hiện bắt quả tang tại nhà của 5 đối tượng trên địa bàn thành phố Hà Giang.
Đang tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của 6 đối tượng có liên quan, lực lượng công an đã thu giữ tại chỗ 22 điện thoại di động.
Bốn quyển sổ ghi chép thông tin giao dịch, hai thẻ ngân hàng, hơn 700 triệu đồng tiền mặt và nhiều vật chứng liên quan khác.
Bước đầu các đối tượng khai nhận hoạt động từ đầu năm 2021 đến nay với số tiền giao dịch mỗi ngày trên 200 triệu đồng.
Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh vừa ký quyết định tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho anh Trung Văn Nam.
Người đã có hành động dũng cảm cứu người bị nạn trong đám cháy xảy ra tại phố Lương Khánh Thiện.
Phường Tương Mai, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội vào ngày 12 tháng 1 vừa qua.
Như tin đã đưa vào trưa ngày 12 tháng 1 năm 2022, khi đang ngồi ăn cơm.
Anh Trung Văn Nam, trú tại số 38 ngõ 51 phố Lương Khánh Thiện, phường Tương Mai, quận Hoàng Mai.
Nghe tiếng chi hô của người dân về đám cháy đang bốc lên từ căn nhà cũ 2 tầng trên phố Lương Khánh Thiện.
Anh Nam cùng các đồng nghiệp là thợ sửa điều hòa đã tiếp cận đám cháy.
Leo lên tầng 2 phá cửa sổ và cứu sống một bé gái.
Vào sáng ngày hôm qua, 14 tháng 1, Ban liên lạc cán bộ hưu trí nha Công an Trung ương.
Đã gặp mặt và trao quà cho các cán bộ công an hưu trí có hoàn cảnh khó khăn.
Đại diện Ban liên lạc Nha Công an Trung ương.
Đã trao 13 suất quà cho các cán bộ có hoàn cảnh khó khăn thuộc câu lạc bộ hưu trí Công an Nhân dân.
Cũng trong sáng nay, đoàn đã tổ chức thăm hỏi, động viên gia đình các cán bộ công an hưu trí cao tuổi.
Đây là hoạt động được tổ chức hàng năm, thể hiện sự quan tâm, chia sẻ cùng đồng đội trong dịp Tết đến xuân về.
Đồng thời, thông qua hoạt động này, góp phần giáo dục tinh thần tương thân tương ái của người chiến sĩ công an nhân dân.
Để thế hệ các cán bộ chiến sĩ học tập và noi theo.
Thưa quý vị và các bạn, sau hơn 2 năm sản xuất trên địa bàn 10 tỉnh, thành phố trong cả nước.
Vượt qua bao khó khăn trở ngại do tình hình dịch bệnh, bộ phim truyền hình Bão Ngầm với nội dung về cuộc đấu tranh.
Bài trừ ma túy và tội phạm hình sự, bảo vệ cuộc sống bình yên đã sẵn sàng đến với khán giả truyền hình cả nước.
Được đánh giá là bộ phim khai thác chân thực với nhiều tình tiết ly kỳ về những mảng đời sống rất đa dạng.
Tạo nên sức hấp dẫn riêng so với các bộ phim trinh thám hình sự trước đây.
Là một diễn viên công tác trong lực lượng công an nhân dân, nhưng với đại tá nghệ sĩ nhân dân Nguyễn Hải.
Người có thâm niên và kinh nghiệm diễn xuất trong các phim truyền hình về lực lượng công an.
Đấu tranh với các loại tội phạm thì phim Bão Ngầm có rất nhiều điểm mới lạ hấp dẫn.
Với cái gương mặt của tôi thì không tránh khỏi những vai phản diện. Nhưng mà lần này nó có một cái khác. Thứ nhất là tôi vào vai phản diện là với một hàm thượng tá phó phòng cảnh sát ma túy, nhưng mà lại có những cái vi phạm về cái quy định của ngành pháp luật trong vấn đề phòng chống ma túy.
Bộ phim này đã được trải dài xuyên suốt dọc Bắc chí Nam.
Cuộc chống ma túy này không phải của riêng ai, của bất cứ một vùng miền nào, của bất cứ một ngành nghề nào.
Mà cuộc chiến này trải dài khắp chữ S này.
Và các tầng lớp nhân dân phải cùng với lực lượng công an để tham gia một cuộc chiến phòng chống ma túy.
Để tạo nên sự bình yên trong cuộc sống.
Phim Bão Ngầm dựa theo tiểu thuyết trinh thám hình sự cùng tên của Trung tá nhà văn Đào Trung Hiếu.
Nội dung bộ phim là câu chuyện về hành trình điều tra bóc gỡ đường dây, tổ chức tội phạm ma túy xuyên quốc gia. Sao? Chuyến này định nhờ anh vận chuyển máu.
Miêu tả cuộc đấu tranh khốc liệt, đầy gay cấn mưu lược với bọn tội phạm của lực lượng công an nhân dân.
Tính xác thực, đó là cái tính chân thực là cái đặc điểm tôi cho là nổi bật nhất trong bộ phim Bão Ngầm.
Bởi vì tất cả những cái câu chuyện trong đó nó cũng đã, tôi đã trải qua, tôi đã gặp trong cái thực tiễn đời sống, công tác chiến đấu của mình.
Thứ hai nữa là bộ phim có tính chất thực bởi vì đã huy động được vào trong phim một lực lượng hùng hậu.
Lực lượng vũ trang trong đó gồm có cả lực lượng quân đội nhân dân và các công an các tỉnh, thành phố, địa phương trong.
Đoàn phim Bão Ngầm tác nghiệp.
Lồng ghép trong những trường đoạn phim xoay quanh câu chuyện phá án là đời sống thường nhật của cán bộ chiến sĩ công an.
Được miêu tả dung dị, mộc mạc ở những góc khuất ít người biết tới.
Bộ phim đã thu hút được nhiều diễn viên tên tuổi ở cả ba miền Bắc Trung Nam tham gia.
Ở trong Bão Ngầm thì Hà Hương đóng vai là vợ ông trùm, cho nên là chắc chắn để trở thành vợ ông trùm thì không phải là một câu chuyện đơn giản.

Hà Hương nghĩ rằng là nếu như mà cái câu chuyện tình cảm gia đình đơn thuần thôi thì chắc chắn là bất cứ người đàn ông nào.
Mà họ đạt được một cái thành công nào đó, họ sẽ không bao giờ quên người vợ Tào Khang của mình.
Khi mà nhận kịch bản thì hơi hồi hộp một tí, rồi vì đó là một vai diễn cũng khá là khó.
Và lần đầu tiên mình làm cho nên là mình cũng phải nghiên cứu rất là kỹ từ khâu kịch bản.
Mình gặp các anh chiến sĩ công an thật, nhất là anh Đào Trung Hiếu chính là tác giả.
Anh cũng đã chia sẻ rất là nhiều và trinh sát thì sẽ làm như thế nào.
Nhiệm vụ của mình sẽ là như thế nào và mình phải thể hiện ra sao để khi mà tội phạm.
Nghĩ mình là tội phạm thì đó mới là thành công.
Bộ phim Bão Ngầm bám sát và cổ vũ chủ trương của Đảng và lãnh đạo Bộ Công an.
Trong đấu tranh bài trừ tiêu cực để làm trong sạch bộ máy, không có vùng cấm trong xử lý vi phạm.
Hy vọng phim sẽ chạm đến trái tim khán giả để nhân dân thêm tin yêu, ủng hộ lực lượng công an.
Trong việc thực hiện nhiệm vụ chuyên môn, giữ vững an ninh chính trị và bảo vệ trật tự, an toàn xã hội. Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày vừa qua, hình ảnh các y bác sĩ.
Nhân viên y tế thuộc Bệnh viện Tuệ Tĩnh xuống đường cầm băng rôn khẩu hiệu yêu cầu bệnh viện trả lương đã nhận được sự quan tâm lớn của dư luận, bởi đây là một bệnh viện nằm ngay giữa thủ đô, trực thuộc Học viện Y Dược Cổ truyền Việt Nam. Vậy nguyên nhân của tình trạng này là do đâu? Vấn đề bất cập nằm ở chỗ nào? Có sai phạm trong công tác quản lý của bệnh
Viện này hay không? Và để trả lời cho những câu hỏi nóng này trong vấn đề chính sách ngày hôm nay.
Chúng tôi đã mời tới trường quay Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Thị An, đại biểu Quốc hội khóa 13.
Vâng, xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Thị An đã nhận lời tham gia với chương trình An ninh ngày mới.
Và trước khi đến với phần bình luận thì mời bà cũng như là quý khán giả cùng theo dõi một đoạn video clip nhìn lại sự việc này.
Trong 2 ngày liên tiếp 11 và 12 tháng 1, khoảng 40 cán bộ viên chức người lao động Bệnh viện Tuệ Tĩnh Hà Nội.
Đã xuống đường cùng với băng rôn nhằm gây sức ép để bệnh viện trả khoản lương đã nợ suốt 8 tháng qua.
Theo ông Nguyễn Quốc Huy, Giám đốc Học viện Y học Cổ truyền Việt Nam, sự việc xảy ra do Bệnh viện Tuệ Tĩnh.
Chưa có nguồn kinh phí chi trả lương tháng 12 năm 2021 và 50% lương từ tháng 5 năm 2021 đến tháng 11 năm 2021 cho người lao động.
Hiện bệnh viện có 153 người lao động đang bị nợ lương và đứng trước nguy cơ mất việc làm.
Tổng số tiền nợ lương là hơn 3,4 tỷ đồng, tiền nợ bảo hiểm là hơn 200 triệu đồng.
Viên chức tham gia xuống đường đòi lương chia sẻ, bước đường cùng họ mới phải làm như vậy.
Suốt 8 tháng nợ lương, chi phí sinh hoạt hàng tháng không đủ, không ít cán bộ viên chức phải vay mượn khắp nơi, thậm chí đi bán rau ngoài giờ để có thêm thu nhập. Vâng, thưa bà, đi làm nhưng mà lại chưa được nhận lương, thật sự là đây là một tình huống mà không một người lao động nào mong muốn. Và bà có những cảm xúc suy nghĩ như thế nào khi nhìn thấy những hình ảnh?

vâng thưa bà đi làm nhưng mà lại chưa được nhận lương
thật sự là đây là một tình huống mà không một người lao động nào mong muốn

Đây là tôi phải nói thật, tôi xin phép được nói là trách nhiệm của các đồng chí lãnh đạo bệnh viện và các đồng chí ở Học viện Y học cổ truyền Việt Nam.
Cái này tôi nghĩ không biết là Bộ Y tế đã biết sớm không, tôi nghĩ là cái kéo dài nợ lương người ta 8 tháng là tôi thấy hơi nhiều.
Mà hai nữa là công đoàn Bộ Y tế, tôi nghĩ các đồng chí đã vào cuộc nhưng tôi nghĩ cũng hơi chậm.
Tôi nghĩ đáng ra các đồng chí phải phát hiện sớm hơn để các đồng chí giải quyết chuyện này. Đây là trách nhiệm của chúng ta với dân, với người lao động và trực tiếp ấy.
Cho nên là phải lo cơm ăn áo cho họ, công việc làm cho họ.
Khi ta đã nhận nhiệm vụ trước lãnh đạo, trước nhân dân rằng ta sẽ được nhận quản lý đơn vị đấy thì tới ý tôi nghĩ là nên như thế.
Như bà vừa nhắc đến là trách nhiệm của công đoàn y tế thì theo như Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Thanh Bình, Phó Chủ tịch Công đoàn Y tế Việt Nam.
Đã thẳng thắn thừa nhận là cái sự việc xảy ra tại Bệnh viện Tuệ Tĩnh nợ lương cán bộ nhân viên bắt nguồn từ việc đó là đơn vị này đã thực hiện cơ chế tự chủ một cách nóng vội.
Và quan điểm của bà như thế nào về nhận định này ạ?
Tôi thì tôi không biết rằng cái chuyện kết luận cái nóng vội có thể các ông chí trong ngành thì biết, nhưng tôi hiểu rằng trong quá trình mà khi để một đơn vị được tự chủ.
Thì bao giờ cơ quan chủ quản cũng có khảo sát, có đánh giá xem là ở cái đơn vị đấy có đủ điều kiện để cho tự chủ không.
Hay là bản thân đơn vị được giao tự chủ thì cũng có thể xem mình có nhận được không.
Tôi hiểu cái quá trình nó làm cũng không phải ngắn đâu ở đối với đơn vị khác.
Nhưng riêng không biết đơn vị này có vội không thì tôi không biết, nhưng tôi về cái quy trình làm việc như vậy.
Cho nên tôi nghĩ là tôi phải nói thật là một số nơi khác ở trong giáo.
Dục y tế, người ta tự chủ đã thắng lợi.
Thì cho nên đây là vấn đề gì ở đây thì tôi chưa được biết, cho nên tôi nghĩ rằng cái này chắc chắn Bộ Y tế phải làm.
Đối với tôi cũng kiến nghị với đồng chí chủ tịch công đoàn, đồng chí Bình đấy, là công đoàn tìm hiểu rõ ra xem là nguyên nhân là đâu.
Có phải vì nóng vội hay vì lý do gì mà chỉ có tìm ra nguyên nhân chính xác thì mới khắc phục được.
Không chỉ đơn vị ở đây mà tôi nghĩ có trong toàn ngành y tế nữa, trong vấn đề tự chủ tới đây.
Vâng, trước khi làm rõ được rất nhiều cái vấn đề như bà vừa đề cập thì theo như Công đoàn Y tế Việt Nam, nếu như mà muốn giải quyết được cái sự việc này thì chúng ta cần nhìn nhận trên hai quan điểm.
Thứ nhất đó là cần có sự thống nhất giữa Bộ Y tế và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Sau đó là cùng kiến nghị với Bộ Tài chính và Chính phủ cho phép tạm dừng cái cơ chế tự chủ ở một số đơn vị đang gặp khó khăn trong cái giai đoạn phòng chống dịch Covid-19.
Và theo bà thì cái phương án này có hiệu quả hay không, hay là bà có ý kiến gì khác không ạ?
Tôi thì tôi lại nghĩ rằng cái chủ trương tự chủ trong một số các lĩnh vực tôi cho là hoàn toàn đúng.
Mà tôi nghĩ là chỉ có như thế mới phát huy được cái năng lực sáng tạo của những cán bộ công nhân viên, kể cả từ người lãnh đạo đến người là lao động trực tiếp.
Chứ tôi nghĩ là không nên bó hẹp bởi vì người ta tự chủ, ta được tự chủ về tài chính, tự chủ về thu chi, tự chủ về chương trình đào tạo, tự chủ về nhân sự, tự chủ về vấn đề về cái gọi là các chương trình về chuyên môn đi khám chữa bệnh.
Tôi nghĩ rằng đối với các đồng chí lãnh đạo mà tôi nghĩ là các đồng chí năng động sáng tạo thì tôi nghĩ là tự chủ sẽ rất là tốt.
Chứ không thể nào mãi mãi là cứ yêu cầu bao cấp, đặc biệt những cái nơi mà có khả năng lại làm ra tiền mà lại yêu cầu ấy.
Thì tôi cho là cái này tôi không biết chủ trương Bộ Y tế và công đoàn Bộ Y tế thế nào.
Nhưng riêng ý tôi nghĩ rằng cái tự chủ này có lẽ là phải tiếp tục được thực hiện một cách nghiêm chỉnh.
Thế còn những chỗ nào mà vì quá yếu kém thì ví dụ cán bộ lãnh đạo không đủ trình độ hoặc là thế nào đấy thì tôi không biết.
Nhưng mà tôi cho rằng cái hướng đi tự chủ là đúng, kể cả trong giáo dục và y tế.
Một lần nữa xin được cảm ơn bà đã nhận lời tham gia với chương trình An ninh ngày mới cùng với những chia sẻ hết sức và cụ thể dành cho vấn đề ngày hôm nay ạ.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến câu chuyện tại Bệnh viện Tuệ Tĩnh, Bộ trưởng Bộ Y tế đã yêu cầu các đơn vị liên quan giải quyết dứt điểm.
Việc nợ lương, đảm bảo quyền lợi của cán bộ viên chức người lao động theo đúng quy định của pháp luật và báo cáo về Bộ Y tế trước ngày 20 tháng 1 năm 2022.
Tuy nhiên, để tránh tình trạng này tái diễn, có lẽ là Bộ Y tế sẽ cần nghiên cứu về vấn đề tự chủ tại các bệnh viện hiện nay.
Tiếp tục chương trình An ninh ngày mới, xin mời quý vị cùng đến với một số chính sách mới có hiệu lực từ tháng 1 năm 2022.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, Nghị định 102 của Chính phủ sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định 125 của Chính phủ.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính về thuế hóa đơn.
Cụ thể, sửa đổi điểm A khoản 1 điều 8, thời hiệu xử phạt vi phạm hành chính về hóa đơn là 2 năm, quy định cũ là 1 năm.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, Nghị định 123 của Chính phủ quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Trong đó xử phạt người điều khiển ô tô chở hành khách, ô tô chở người và các loại xe tương tự ô tô chở khách, chở người vi phạm quy định về vận tải đường bộ như sau.
Phạt tiền từ 10 đến 12 triệu đồng đối với người điều khiển xe.
Thực hiện hành vi đón trả khách trên đường cao tốc.
Thông tư 20 của Bộ Y tế quy định về quản lý chất thải y tế trong phạm vi khuôn viên cơ sở y tế có hiệu lực từ ngày 10 tháng 1 năm 2022.
Theo đó, cơ sở y tế phải thực hiện các biện pháp hạn chế sử dụng sản phẩm nhựa sử dụng một lần, túi ni lông khó phân hủy nhằm giảm thiểu phát sinh chất thải nhựa.
Các trang báo ra ngày hôm nay có thông tin gì đáng chú ý, mời quý vị cùng tôi điểm qua ngay sau đây.
Năm 2022, Ngân hàng Nhà nước sẽ kiểm soát chặt hơn nữa dòng tiền chảy vào bất động sản, trái phiếu doanh nghiệp. Thông tin được đăng tải trên báo Đầu tư.
Cụ thể, với lĩnh vực bất động sản, cơ quan này sẽ siết chặt tín dụng bất động sản có tính chất đầu cơ.
Thậm chí năm 2022, cơ quan quản lý có thể tiến hành thanh kiểm tra hoạt động cấp tín dụng cho một số dự án doanh nghiệp.
Quốc hội vừa thông qua gói hỗ trợ kinh tế hơn 300.000 tỷ đồng, chính vì vậy kiểm soát tín dụng, nắn dòng vốn chảy vào sản xuất kinh doanh thay vì các kênh đầu cơ là rất cấp thiết, tránh rơi vào vết xe đổ như gói hỗ trợ lãi suất trước đây.
Bộ Tài chính đã đề nghị Bộ Công an, Bộ Tư pháp cùng phối hợp chống thất thu thuế trong hoạt động kinh doanh, chuyển nhượng bất động sản.
Theo đó, Bộ Tài chính đề nghị Bộ Công an chỉ đạo công an các địa phương phối hợp với các cục thuế.
Để điều tra xử lý nghiêm các hành vi kinh doanh chuyển nhượng bất động sản có dấu hiệu trốn thuế nhằm răn đe, ngăn chặn và truy thu thuế cho ngân sách nhà nước.
Bộ Tài chính cũng đề nghị ngành tư pháp yêu cầu các tổ chức hành nghề công chứng hướng dẫn người dân doanh nghiệp kinh doanh kê khai trên hợp đồng công chứng trên giá thực tế mua bán để làm căn cứ tính thuế theo quy định của pháp luật.
Tắc hàng hóa xuất khẩu nông sản tại các cửa khẩu biên giới phía Bắc, đường biển là một trong những giải pháp.
Tuy nhiên, để chuyển sang loại hình vận tải này thì đòi hỏi nhiều điều kiện đi kèm.
Cụ thể, chi phí vận tải đã tăng gấp nhiều lần so với trước đây.
Riêng giá cước vận tải biển tăng cao đến 400 đến 500.
Mặt khác, hiện nay do đang thiếu container lạnh và tàu để xuất khẩu, thời gian vận chuyển dài có thể ảnh hưởng đến chất lượng nông sản.
Theo các chuyên gia, về lâu dài, muốn tăng tàu container ổn định, cần phải có cam kết lượng hàng hóa đi mỗi tháng.
Đây là thời điểm mà doanh nghiệp và địa phương cần quyết tâm thay đổi phương thức.
Từ xuất khẩu tiểu ngạch sang chính ngạch.
Trao đổi với báo Tiền Phong, đại diện nhiều cơ quan ở Hà Nội cho rằng.
Việc đánh giá cấp độ dịch COVID-19 đang gây ra nhiều sức ép cho cả chính quyền cơ sở, hàng quán kinh doanh cũng như người dân.
Hiện thành phố Hà Nội cập nhật cấp độ dịch mỗi tuần một lần.
Các phương án cũng được thay đổi liên tục khiến người dân, hộ kinh doanh mệt mỏi.
Mà lực lượng chức năng cũng phải căng sức trong thời gian dài.
Trong khi đó, số lượng bệnh nhân tăng nhưng hầu hết là triệu chứng nhẹ.
Vì vậy, thời gian tới, Hà Nội nên đưa ra tiêu chí đánh giá cấp độ dịch.
Theo hướng thuận lợi hơn cho người dân, doanh nghiệp sẽ giảm áp lực cho lực lượng chức năng ở cơ sở.
Việt Nam đã mở lại 10 đường bay thường lệ quốc tế.
Cục Hàng không Việt Nam vừa đồng ý tăng mạnh số lượng chuyến bay định kỳ.
Trao đổi với báo điện tử Vietnamnet thì nhiều chuyên gia kiến nghị đã đến lúc dừng các chuyến bay combo.
Hay còn gọi là các chuyến bay giải cứu, bay charter.
Lý do là bởi hành khách phải trả chi phí quá cao, dễ phát sinh cơ chế xin cho tiêu cực.
Đồng thời, nếu vẫn bay charter thì có khả năng các chuyến bay quốc tế thương mại định kỳ sẽ bị gây khó dễ.
Vì không có lợi đối với các tổ chức cá nhân tổ chức bay charter.
Các chuyên gia đề nghị chính phủ cho phép đón khách quốc tế theo thông lệ chung của các nước.
Như là đã tiêm hai mũi vaccine, âm tính, không cách ly khách.
Ngay sau đây mời quý vị và các bạn cùng tôi điểm qua một số nội dung đáng chú ý đã phát sóng trong chương trình An ninh ngày mới sáng nay.
Công an tỉnh Tuyên Quang đã ra quyết định khởi tố đối với Lê Mạnh Hà.
Trú tại xã Kim Phú, thành phố Tuyên Quang về tội làm tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin.
Tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Hà đã biên soạn, đăng tải, chia sẻ trên các trang mạng xã hội YouTube, Facebook.
Nhiều bài viết, video clip có nội dung tuyên truyền xuyên tạc, phỉ báng chính quyền.
Lợi dụng tình trạng xe xuất khẩu hàng hóa ùn ứ ở bãi trung chuyển chờ xuất khẩu.
Rồi tìm những xe đã được cấp phiếu xếp xe xuất khẩu hàng hóa.
Nhưng do hàng bị hỏng hoặc quay đầu, đổi đầu container để đưa những xe mới vào vị trí xe cũ.
Với giá từ 100 triệu đồng đến 300 triệu đồng một xe.
Nông Tuấn Anh và Lâm Văn Hưởng đều là cán bộ đội quản lý trật tự đô thị huyện Cao Lộc.
Cùng Đinh Văn Thìn đã bị công an tỉnh Lạng Sơn khởi tố về hành vi đưa và nhận hối lộ.
Liên quan đến việc hàng chục cán bộ viên chức người lao động tại Bệnh viện Tuệ Tĩnh xuống đường cầu cứu.
Vì bị nợ lương nhiều tháng qua.
Trong chuyên mục Vấn đề chính sách, khách mời chương trình đã cùng trao đổi về nguyên nhân của tình trạng này.
Liệu có sai phạm trong công tác quản lý của bệnh viện hay không?
Tuy nhiên, để tránh tình trạng này tái diễn, có lẽ Bộ Y tế sẽ cần nghiên cứu về vấn đề tự chủ tại các bệnh viện hiện nay.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, Nghị định 123 của Chính phủ quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Trong đó xử phạt người điều khiển ô tô chở hành khách, ô tô chở người và các loại xe tương tự ô tô chở khách, chở người.
Vi phạm quy định về vận tải đường bộ như sau.
Phạt tiền từ 10 đến 12 triệu đồng.
Đối với người điều khiển xe thực hiện hành vi đón trả khách trên đường cao tốc.